Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ năm ngày 13 tháng 4 sẽ có những nội dung chính sau đây. Tổng Bí thư Nguyễn

Của người lao động nếu muốn nghỉ hưu sớm. Trong phần tin thế giới, Tổng thống Mỹ hy vọng cải thiện quan hệ với Nga.
Tìm hiểu cách đặt tên đường phố trên thế giới.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong chuyến thăm và làm việc tại các tỉnh Tây Nguyên.
Sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Gia Lai.
Tại đây, Tổng Bí thư đã gợi mở một số vấn đề với mong muốn Gia Lai huy động sức mạnh.
Cả hệ thống chính trị để sớm đạt được mức phát triển trung bình của cả nước.
Cùng tham dự buổi làm việc có các đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Trước buổi làm việc, Tổng Bí thư cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Đặt hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại tượng đài Bắc Hồ.
Với các dân tộc Tây Nguyên đặt tại quảng trường Đại đoàn kết, thành phố Pleiku.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Gia Lai, Tổng Bí thư đánh giá cao.
Những nỗ lực mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Gia Lai đã đạt được trong những năm qua.
Trong điều kiện là một tỉnh có xuất phát điểm thấp, hạ tầng chưa được đầu tư đồng bộ.
Chất lượng nguồn nhân lực còn nhiều hạn chế, nhưng Gia Lai vẫn giữ tăng trưởng ổn định.
Ở mức xấp xỉ 13% trong 5 năm qua là sự cố gắng lớn.
Gia Lai còn là địa phương đi đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới của khu vực.
Với 30 xã, giảm nhanh tỷ lệ hộ nghèo.
Tuy nhiên, sự phát triển của Gia Lai vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh sẵn có.
Đây là những vấn đề cản trở quá trình phát triển của Gia Lai.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống mọi mặt của người dân.
Tổng Bí thư nhấn mạnh Gia Lai cần huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Để sớm đạt được mức phát triển trung bình của cả nước.
Phải tiếp tục đổi mới tư duy, đổi mới nếp nghĩ cách làm, phong cách lãnh đạo và công tác, và xây dựng một cái ý chí vươn lên mạnh mẽ.
Không cam chịu yếu kém, không cam chịu đói nghèo so với tiềm năng thế mạnh.
Và so với các tỉnh khác tương đương như ta.
Quyết tâm chiến lược rồi, thảo luận trong toàn Đảng, toàn dân của Gia Lai chúng ta.
Không cam chịu.
Truyền thống thế này, đất đai thế này, thời tiết thế này, bề dày như thế.
Kinh nghiệm như thế mà lại không làm được.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu tỉnh Gia Lai cần xác định phát triển trọng tâm.
Là nông nghiệp trình độ cao, chất lượng cao gắn với công nghiệp chế biến theo hướng sản xuất lớn.
Đồng thời, cơ cấu lại nền nông nghiệp, tiếp tục đẩy mạnh công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Chú trọng quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Đi đôi với đó là quan tâm đến giáo dục đào tạo nguồn nhân lực.
Giữ gìn, bảo vệ, phát huy giá trị văn hóa của dân tộc, thay đổi tập quán, tập tục lạc hậu của người dân.
Đặc biệt, cấp ủy chính quyền địa phương cần chăm lo công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, chống suy thoái, chống tự diễn biến chuyển hóa.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước.
Cùng tham dự có đại diện Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Thanh tra Chính phủ.
Năm 2016, Kiểm toán Nhà nước.
Tiến hành kiểm toán 276 cuộc, đã kiến nghị xử lý tài chính hơn 38.000 tỷ đồng.
Cao nhất trong 22 năm hoạt động và tăng gấp hai lần so với năm 2015.
Kết quả kiểm toán đã góp phần hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và góp phần tích cực vào việc phòng ngừa tham nhũng, chống lãng phí, thực hành tiết kiệm.
Đồng thời kiểm toán nhà nước đã kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế.
Hủy bỏ 150 văn bản nhằm tránh thất thoát, lãng phí từ cơ chế, chính sách.
Chuyển nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật sang cơ quan điều tra.
Cung cấp hàng chục bộ hồ sơ tài liệu cho các đoàn giám sát của Quốc hội.
Các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và thực hiện tố tụng.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Kiểm toán Nhà nước đã đạt được trong năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu hoạt động của kiểm toán nhà nước phải luôn theo sát.
Và phục vụ quá trình quản lý, điều hành của các cơ quan quản lý nhà nước.
Hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật. Tập trung kiểm.
Các lĩnh vực, các đối tượng kiểm toán mà nó lâu nay chúng ta nói là tiềm ẩn.
Nguy cơ tham nhũng lãng phí.
Chúng ta cũng phải đưa một số cái chương trình dự án đầu tư từ nguồn vay nước ngoài.
Vào danh sách kiểm toán hàng năm để chúng ta phát hiện, ngăn chặn.
Phòng ngừa những cái tiêu cực, những cái lãng phí và kể cả những cái sai phạm để khắc phục, để mà xử lý.
Nhưng mà cái quan trọng hơn ấy là các đồng chí là tư vấn tham mưu cho chủ tịch.
Nước tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành để chúng ta làm sao ấy là.
Quản lý, sử dụng có hiệu quả những cái nguồn vốn vay nước ngoài.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với kiểm toán nhà nước trong quá trình thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tạo điều kiện tốt nhất để kiểm toán nhà nước nâng cao năng lực.
Phát huy vị trí vai trò của mình trong hệ thống chính trị.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên bổ nhiệm thừa 23 cán bộ.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tổ chức kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị, cá nhân liên quan đến việc bổ nhiệm cấp phó vượt quá số lượng quy định.
Và bổ nhiệm chức danh lãnh đạo khi chưa đáp ứng đủ tiêu chuẩn.
Xem xét miễn nhiệm chức vụ đối với các trường hợp sai phạm.
Có hình thức xử lý kỷ luật đối với cá nhân vi phạm trong công tác bổ nhiệm.
Đồng thời khẩn trương kiểm tra làm rõ mức độ trách nhiệm của bà Hà Thị Hiền.
Giám đốc Ban Quản lý các dự án đầu tư và xây dựng, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên.
Để xem xét xử lý theo quy định.
Thủ tướng giao Bộ Nội vụ đôn đốc kiểm tra việc thực hiện, báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 5.
Thưa quý vị, chiều qua ngày 12 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Praha đã diễn ra lễ đón trọng thể Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tới thăm chính thức trụ sở Thượng viện Cộng hòa Séc.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milan Stech.
Đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm giữa Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milan Stech.
Hai bên đã có sự thống nhất cao về việc thúc đẩy EU sớm ký kết hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU.
Cho rằng hiệp định này được thông qua sẽ là đòn bẩy về thương mại giữa hai nước phát triển bền vững và có hiệu quả hơn.
Về hợp tác giữa hai quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milan Stech.
Cùng nhất trí, cơ quan lập pháp hai nước cần tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ trên các diễn đàn.
Nghị viện đa phương mà Quốc hội hai nước là thành viên như IPU, ASEP.
Cùng với đó là tăng cường trao đổi và ủng hộ lẫn nhau trong các vấn đề hai bên cùng quan tâm của khu vực và thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển lời chào, lời thăm hỏi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Tổng thống.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống dự kiến tới đây.
Sẽ là dấu mốc quan trọng, mở ra một giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho công dân hai nước qua lại đầu tư kinh doanh, làm việc và du lịch.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã hội kiến Thủ tướng Cộng hòa Séc Bohuslav Sobotka, gặp mặt Chủ tịch Hội Séc Việt Marcel Winter.
Hôm nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, trưởng đoàn khảo sát số 4.
Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6 làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Tại buổi làm việc, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng kiến nghị Trung ương giao quyền tự chủ cho các tỉnh, thành phố.
Trong việc phân bổ biên chế giữa các ngành các cấp dựa trên định mức chung.
Thành lập một số đơn vị đặc thù phù hợp với nhu cầu của địa phương.
Sáp nhập Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị quận huyện vào Ban Tuyên giáo quận ủy, huyện ủy.
Tiếp tục nghiên cứu cho phép một số địa phương, trong đó có Đà Nẵng được thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Theo hướng hình thành mô hình ba cấp hành chính.
Thay mặt đoàn công tác số 4, đồng chí Trương Thị Mai đã trao đổi, ghi nhận những kiến nghị, đề xuất của Đà Nẵng.
Báo cáo Trung ương xem xét và cho ý kiến.
Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo quận ủy Cầu Giấy sáng nay.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Thời gian qua, công tác quản lý giáo dục trên địa bàn thành phố đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, vẫn còn có một số cán bộ vi phạm nghĩa vụ viên chức.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá.
Cầu Giấy đang trở thành một đô thị theo hướng hiện đại, sôi động và nhiều tiềm năng.
Có sức hấp dẫn tại phía tây thành phố.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy cũng nêu ra nhiều bất cập, đó là những hạn chế trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Xử lý chất thải, vệ sinh môi trường, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đặc biệt, công tác quản lý cán bộ ở một vài cấp ủy cơ sở còn buông lỏng.
Còn cán bộ quản lý giáo dục vi phạm nghĩa vụ viên chức, không hoàn thành nhiệm vụ quản lý điều hành.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh toàn thành phố phải nghiêm túc xem xét, chấn chỉnh việc này.
Thành phố Hà Nội đang triển khai thực hiện năm kỷ cương hành chính 2017 và bộ quy tắc ứng xử của cán bộ công chức, viên chức.
Vì vậy, đội ngũ công chức phải xác định rõ trách nhiệm cá nhân, nêu gương về đạo đức, tư cách, gương mẫu trong ứng xử với người dân.
Tiếp nối chương trình, khởi tố điều tra vụ hủy hoại rừng ở xã Quảng Sơn.
Tỷ lệ hưởng lương hưu sẽ thay đổi từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, được và mất của người lao động nếu muốn nghỉ hưu sớm.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, ngày 9 tháng 2, cây cầu treo Bình Yên bắc qua sông Phó Đáy nối địa phận thôn Cao Tuyên, xã Bình Yên.
Với thôn Tân Thành, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã bị đứt cáp treo một nhịp, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân cũng như là các em học sinh.
Đến nay, cây cầu treo đã được sửa xong và đưa vào sử dụng trong.
Niềm hân hoan của người dân nơi đây.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân huyện Sơn Dương đã khẩn trương khắc phục sự cố nhằm ổn định cuộc sống và bảo đảm cho việc đi lại của người dân và các em học sinh.
Hiện nay, đơn vị thi công đã hoàn thành việc sửa chữa toàn bộ kết cấu của cầu, gia cố móc cáp, neo lại các kết cấu, hàn lại những mối hàn, sắt thép bị ăn mòn tại các điểm tiếp xúc.
Và thay mới toàn bộ mặt cầu đã bị hư hỏng trước đó.
Việc cầu treo Bình Yên hoàn thành sửa chữa và đưa vào sử dụng sẽ giúp cho người dân các xã thuận lợi trong việc buôn bán, giao thương hàng hóa, phát triển kinh tế và bảo đảm an toàn cho các em học sinh trên đường đến trường.
Được biết, tỉnh Tuyên Quang được Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ xây dựng 50 cây cầu dân sinh với tổng mức đầu tư gần 174 tỷ đồng từ nguồn vốn dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản địa phương.

Của một cán bộ thuộc trạm Kiểm lâm liên xã Quảng Sơn đã nhận tiền lót tay của các đối tượng để đồng ý cho phá rừng.
Theo nguồn tin chúng tôi nhận được, cán bộ thuộc trạm Kiểm lâm Liên xã Quảng Sơn đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng khi đang thực hiện hành vi phá rừng.
Tuy nhiên, các đối tượng này đã chi 20 triệu đồng lót tay nên đã được bỏ qua.
Sau đó các đối tượng này tiếp tục phá rừng, đốt dọn, đưa xe cơ giới vào mở đường, đắp đập thủy lợi mà không hề bị ngăn chặn.
Đến khi vụ việc bị phát hiện thì tổng diện tích rừng bị phá và đốt cháy đã lên đến hơn 46 hectare.
Từ nguồn thông tin này, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ qua điện thoại làm việc với hạt phó hạt kiểm lâm huyện Đắk Long, ông Tôn Thất Hoàng để thẩm định thông tin thì được ông Hoàng cho biết.
Nguồn thông tin cung cấp mà báo Nhân dân nhận được là chính xác.
Tuy nhiên, người đứng ra nhận tiền không phải là cán bộ kiểm lâm thuộc quyền quản lý của hạt kiểm lâm huyện Đắk Long.
Mà là cán bộ của lâm trường thuộc xí nghiệp lâm nghiệp Đắc Hà đã bị giải thể, nay được ký hợp đồng làm việc với Ban Quản lý rừng phòng hộ Gia Nghĩa.
Do họ mặc đồ màu vàng giống với trang phục của kiểm lâm nên các đối tượng phá rừng nhầm tưởng là cán bộ của hạt kiểm lâm huyện Đắk Long.
Ông Hoàng thông tin thêm, liên quan đến việc nhận tiền không phải là một người mà có một nhóm khoảng 7 người trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra đã phát hiện vụ việc.
Hiện đang trong quá trình điều tra nên chưa thể cung cấp thông tin cụ thể.
Về thân nhân các đối tượng này.
Chánh văn phòng Công an tỉnh Đắk Nông Phạm Thanh Bình cho biết, hiện vụ việc hủy hoại rừng ở xã Quảng Sơn đã được khởi tố vụ án, khởi tố bị can điều tra theo quy định của pháp luật.
Kết quả điều tra ban đầu xác định có 40 đối tượng liên quan, trong đó đã phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp, bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra đối với 6 đối tượng.
Vụ án đang tiếp tục mở rộng điều tra đối với các đối tượng liên quan.
Đã xác định được tổng diện tích rừng bị thiệt hại là bốn mươi.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, xác minh, thu thập chứng cứ, củng cố hồ sơ để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Các thông tin liên quan đến việc hủy hoại rừng Quảng Sơn sẽ được truyền hình nhân dân tiếp tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Cánh Diều là giải thưởng được tổ chức thường niên của Hội Điện ảnh Việt Nam nhằm tôn vinh những tác phẩm điện ảnh sáng tạo trong nghệ thuật thể hiện.
Mang đậm bản sắc dân tộc, giàu giá trị nhân văn và đạt hiệu quả xã hội tích cực.
Tuy nhiên, lễ trao giải Cánh Diều 2016 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh vừa qua lại gây ra nhiều sự thất vọng cho người xem bởi những hạt sạn từ phía ban tổ chức cũng như những lùm xùm về các danh hiệu được công bố.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận một vài ý kiến chung quanh sự kiện trên.
Tôi xin thay mặt công bố phim Cánh Diều Vàng 216, thể loại phim truyện.
Điện ảnh. Phim Sài Gòn Anh Yêu Em, đạo diễn Lý Minh Thắng.
Xin chúc mừng Sài Gòn Anh Yêu Em. Đơn vị sản xuất.
Tôi cho đây là một cái tổng kết nghệ thuật và cuộc đánh giá của các nhà chuyên môn.
Đối với những người làm phim đều vẫn cứ luôn luôn là một cái cuộc đánh giá rất quan trọng đối với họ.
Có thể là chúng ta đã không nói rõ rằng tại sao nó không được giảm.
Trong một cái liên hoan ngắn ngủi, có trong một cái ngày trao giải, một cái buổi trao giải rất là ngắn ngủi như thế.
Đã không ai có thể nói phân tích được đầy đủ rằng tại sao cái phim này được trao giải và tại sao phim kia không.
Trong cái kỳ trao giải này tôi nhận ra nó có những cái đỉnh của năm nay.
Nó có những cái mà vượt trội lên.
Nó cho thấy cái nỗ lực của những người làm phim, dù là họ làm bằng tiền nào.
Tiền của nhà nước hay là tiền của tư nhân.
Tôi mang Cha Cõng Con đến Cánh Diều Vàng một phần tôi tôn trọng giải thưởng.
Một phần đó là một sân chơi mà tôi muốn có những cơ hội cho những người đồng nghiệp của tôi như diễn.
Viên, như âm thanh, như dựng phim, như những cái người xung quanh khác.
Với cá nhân tôi thì tôi nghĩ rằng ban giám khảo không tiếp cận cách đầy đủ cái bộ phim.
Sau đó thì tôi cũng có thấy một vài người trong ban giám khảo giải thích.
Tôi càng tin rằng việc tôi gửi lại ban giám khảo cái giải thưởng đối với tôi là đúng.
Đây là cái năm đầu tiên mà cái giải Cánh Diều không có bất kỳ một cái bộ phim nào của nhà nước dự giải.
Và trong 19 bộ phim truyện điện ảnh giữ cái giải Cánh Diều.
Thì là đều là những cái nhà thuộc về những nhà sản xuất tư nhân và chủ yếu là ở khu vực phía Nam.
Thế thì khi mà trước khi cái lễ trao giải diễn ra thì tôi có phỏng vấn một số các cái thành viên của ban tổ chức.
Cũng như là giới điện ảnh thì rất là nhiều người tỏ ra đáng buồn và lo ngại.
Nếu mà cứ để cái tình trạng này diễn ra một cách lâu dài.
Thì nó sẽ khiến cho cái nền điện ảnh Việt Nam nó bị.
Thương mại hóa và mất dần đi cái tính vị nghệ thuật.
Mất dần đi những cái sự cống hiến đối với nghệ thuật điện ảnh cách mạng Việt Nam.
Giải Cánh Diều Vàng là một giải uy tín và chất lượng về trao giải cho diễn viên.
Nhưng mà trong quá trình xem Cánh Diều Vàng á.
Thì mình thấy có một vài hạt sạn mà đáng lẽ ra chương trình quy mô lớn như vậy.
Phải trau chuốt, phải chú trọng hơn một xíu.
Ví dụ như là MC.
Thì hơi quá và trong cái buổi trao giải thì lại thiếu cúp cho diễn viên.
Mình nghĩ chương trình như vậy thì sang những mùa giải sau thì chương trình nên trau chuốt và hoàn thiện hơn.
Với tầm cỡ của mình, lẽ ra chương trình Cánh Diều Vàng 2016 phải được tổ chức một cách cẩn thận.
Xứng đáng với tầm vóc của một buổi lễ trao giải hoành tráng.
Và các giải thưởng được trao.
Phải khiến công chúng yêu điện ảnh và những người làm nghề tâm phục khẩu phục.
Thế nhưng kỳ vọng Cánh Diều Vàng sẽ tạo nên sự đột phá trong nền điện ảnh ảm đạm thiếu sáng tạo.
Có vẻ đã khó trở thành hiện thực.
Tuy nhiên, công chúng vẫn kỳ vọng những cánh diều vàng những năm sau.
Sẽ khắc phục được những thiếu sót không đáng có để cánh diều thực sự bay cao, bay xa.
Thưa quý vị.
Nghỉ hưu và hưởng các chế độ hưu trí là quyền lợi mà người lao động sẽ được hưởng.
Sau nhiều năm đóng góp cho các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Chế độ hưu trí người lao động được hưởng căn cứ và quy định của pháp luật.
Về cách tính mức lương hưu ở mỗi thời kỳ và đều trên nguyên tắc nhà nước hỗ trợ.
Theo luật bảo hiểm xã hội năm hai nghìn.
Thời gian đóng và tỷ lệ hưởng lương hưu sẽ thay đổi từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Hưởng lương hưu 45% bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Lao động nam phải đóng đủ 16 năm bảo hiểm xã hội.
Lao động nữ đóng đủ 15 năm bảo hiểm xã hội.
Hưởng lương hưu tối đa 75% bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Lao động nam phải đóng đủ 35 năm bảo hiểm xã hội.
Lao động nữ đóng đủ 30 năm bảo hiểm xã hội.
Riêng lao động nam từ năm 2020 phải đóng đủ 20 năm bảo hiểm xã hội mới được hưởng lương hưu 45%.
Lao động nam nghỉ hưu trong năm 2018 sẽ phải đóng đủ 31 năm bảo hiểm xã hội mới được hưởng tối đa 75% bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2019, 2020, 2021, 2022 trở đi phải đóng tương ứng 32 đến 35 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng 75.
Do vậy, để khi nghỉ hưu được hưởng mức lương tối đa 75%, người lao động phải đóng thêm 5 năm bảo hiểm xã hội so với mức hiện hành.
Mỗi năm nghỉ hưu trước tuổi theo quy định bị trừ đi 2%.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 đến hết 2017, mức đóng bảo hiểm xã hội dựa trên mức lương cộng phụ cấp ghi trong hợp đồng lao động.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2018 trở đi, mức đóng bảo hiểm xã hội dựa trên mức lương cộng phụ cấp và các khoản ghi bổ sung trong hợp đồng lao động.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2016, công chức viên chức tham gia bảo hiểm xã hội lấy lương bình quân 15 năm cuối để làm căn cứ tính hưởng lương hưu.
Trước thời điểm chính thức có hiệu lực của quy định mới về cách tính và mức hưởng lương hưu, khá nhiều người muốn làm thủ tục nghỉ hưu sớm hơn so với kỳ hạn thực tế, với suy nghĩ sẽ bị thiệt nếu nghỉ hưu đúng vào năm 2018 trở đi.
Trước thời điểm có hiệu lực của quy định mới về cách tính và mức hưởng lương hưu.
Nhiều phương tiện truyền thông đăng tải về việc nhiều lao động lo lắng không hiểu khi nghỉ hưu sau năm 2018, quyền lợi của họ sẽ bị thiệt.
Có người đi giám định y khoa sớm để nghỉ sớm, thậm chí còn có ý kiến cho rằng thà gửi tiết kiệm còn hơn đóng bảo hiểm rồi chờ hưởng kiểu này.
Và hệ quả là nhiều người lao động dù còn lâu mới đến tuổi nghỉ hưu cũng hoang mang.
Thực ra thì theo cái quyết định mới đây từ sau năm 2018 là nâng cái tuổi năm đóng bảo hiểm của cán bộ, của người lao động lên.
Tôi thấy là cũng không có lợi cho cái người lao động, bởi vì là thực tế ra thì là khi mà đã tham gia, tôi nghĩ là theo như cái mức cũ là phù hợp.
Em nghĩ thì bây giờ nếu mà bảo hiểm xã hội thay đổi cái năm đóng bảo hiểm ấy, trước tiên là họ sẽ bị thiệt thòi về số năm rồi và số, tức là cái tiền được hưởng.
Thực tế trước đây, tiền lương xác định tính công thức lương hưu cho người về hưu đủ 15 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Tương ứng với mức hưởng 45%.
Tuy nhiên, thực chất của 15 năm đóng này chỉ tương đương với 38%, có nghĩa là nhà nước phải hỗ trợ thêm cho người lao động 7% để đạt mức lương hưu 45%.
Đến năm 2018, mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc là 22%, trong đó chủ sử dụng 14% và người lao động 8%.
Thì tổng toàn bộ tiền lương hưu của cả chủ sử dụng lao động và người lao động cũng chỉ tương đương 39,6%, nghĩa là 15 năm tương ứng với 39.
Nhưng công thức tính lương hưu vẫn giữ nguyên.
Là 45%. Đóng của chúng ta cũng khá cao, 22%, nhưng mức hưởng thì rất cao, 75% và gần như không nước nào trên thế giới là được hưởng đến mức 75.
Đóng vào quỹ bảo hiểm hưu trí thì 22% tiền lương cả người của doanh nghiệp và cả của người lao động.
Một người vào 30 năm mà tham gia bảo hiểm xã hội, mỗi năm đóng 22% thì đóng 66 tháng lương vào đó. Ở.
Khi về hưu họ hưởng 75%, tức là nếu không có lãi suất.
Thì 66 tháng đóng thì chỉ đủ trả cho 88 tháng hưởng lương hưu thôi.
Cộng tất cả lãi suất đầu tư này nọ thì có thể trả được tối đa đến 120 tháng.
Tức là tương đương 10 năm sau khi về hưu.
Một người về hưu tuổi 60 với cái tuổi thọ hiện nay là 73.
Thì người nào mà 60 tuổi thì hy vọng là sẽ sống thêm trung bình là 19 năm.
Cái phần đóng vào bảo hiểm xã hội chỉ đủ trả cái lương hưu cho 10 năm thôi.
Năm còn lại là quỹ bảo hiểm xã hội phải chịu.
Vấn đề đặt ra là để từng bước cải tiến lộ trình bảo đảm nguyên tắc đóng hưởng.
Vào quỹ bảo hiểm xã hội, khắc phục mất cân bằng của quỹ.
Trên nguyên tắc đóng hưởng, nhà nước không thể luôn luôn phải bù ngân sách.
Để chi trả cho quỹ bảo hiểm xã hội.
Có những cái dư luận nói rằng là đóng bảo hiểm xã hội thì thà rằng là gửi tiết kiệm.
Hiểu như thế là không đúng, làm thế là người dân người ta không tin tưởng vào chính sách của nhà nước.
Bảo hiểm xã hội là một cái.
Cơ chế đóng hưởng và đúng như là quỹ tiết kiệm của người dân.
Nhưng nó mang một cái bản chất của chủ nghĩa xã hội, đó là gì?
Đó là được nhà nước bảo hộ.
Thế cho nên trong vòng chỉ có mười mấy năm mà chúng ta tăng 9 lần tiền lương của người về hưu.
Cái nguyên tắc của bảo hiểm xã hội của chúng ta đặt ra khi xây dựng luật bảo hiểm xã hội sửa đổi 2000.
Rõ ràng là phải theo một cái nguyên tắc là có đóng có hưởng.
Đóng cao hưởng cao và đóng thấp hưởng thấp.
Đó là một cái nguyên tắc rất là cơ bản. Bởi vì thực ra là lâu nay.
Chúng ta đang mất cân bằng quỹ là do cái nguyên tắc đóng.
Điều đáng nói là theo quy định mới, dù không tăng tuổi nghỉ hưu.
Lao động nữ khi nghỉ hưu ở tuổi 55 và lao động nam nghỉ hưu ở tuổi 60.
Đa số vẫn bảo đảm 30 và 35 năm thâm niên công tác để hưởng đủ 75% khi nghỉ hưu.
Thêm vào đó, với mức đóng bảo hiểm xã hội mới gồm mức lương.
Cộng phụ cấp cộng các khoản bổ sung ghi trong hợp đồng lao động.
Thì có nghĩa mức lương hưu sẽ cao hơn so với hiện tại.
Càng nhiều năm đóng bảo hiểm xã hội càng có mức lương cao.
Trong 22 năm qua, mức tiền lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội được điều chỉnh lên đến 15 lần.
Vì thế, việc lao động muốn nghỉ hưu sớm vì nhiều lý do cần cân nhắc.
Vì nếu nghỉ trước thời hạn quy định.
Mỗi năm sẽ bị trừ 2% bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Rõ ràng với những phân tích ở trên.
Không phải ai nghỉ hưu trước năm 2018 đều được lợi hơn so với những người nghỉ sau.
Mức hưởng lương hưu phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Như mức lương, giới tính, thâm niên và nhà nước thì vẫn luôn có những quy định.
Nhằm bảo vệ tốt nhất quyền lợi của người lao động.
Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức quốc tế đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Mỹ hy vọng cải thiện quan hệ với Nga.
Cách đặt tên đường phố trên thế giới.
Liên quan tới mối quan hệ giữa Nga và Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ sự thận trọng của mình khi cho rằng.
Quan hệ giữa hai nước đang ở mức xấu nhất.
Song ông cũng hy vọng mối quan hệ này sẽ được cải thiện trong tương lai.
Tuyên bố này được Tổng thống Trump đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa hai cường quốc đang căng thẳng.
Đặc biệt là sau vụ Mỹ oanh kích một căn cứ quân sự của Syria với lý do trả đũa các vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học.
Phát biểu trong buổi họp báo chung với Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Jens Stoltenberg tại Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết chuyến thăm đến Moscow trong tuần này của Ngoại trưởng Rex Tillerson.
Bao gồm cuộc gặp gỡ với Tổng thống Putin diễn ra tốt đẹp hơn dự kiến.
Ông Trump cũng thừa nhận quan hệ với Nga đang đi xuống.
Song ông sẽ làm hết sức để cải thiện và bày tỏ hy vọng quan hệ hai bên sẽ tốt đẹp hơn trong tương lai.
Sẽ tuyệt vời hơn nếu NATO và Mỹ có thể hợp tác với Nga.
Hiện tại mối quan hệ giữa Nga và Mỹ có thể đang ở mức xấu nhất.
Nhưng chúng ta hãy chờ xem chuyện gì sẽ xảy ra.
Nga là một cường quốc và Mỹ cũng vậy.
Căng thẳng giữa hai nước dâng cao sau khi Mỹ oanh kích một căn cứ quân sự của Syri.
Với lý do trả đũa các vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học.
Tổng thống Trump cũng lên tiếng bảo vệ quyết định này và cho rằng là một việc làm đúng đắn.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng nhận định.
Mối quan hệ giữa hai bên đã giảm đi đáng kể từ khi ông Trump lên nắm quyền.
Nhật báo Nikkei của Nhật Bản vừa đưa tin xác nhận.
Không quân Mỹ đã đưa máy bay săn hạt nhân tới căn cứ không quân Kadena ở tỉnh Okinawa.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh căng thẳng đang gia tăng trên bán đảo Triều Tiên.
Khi Bình Nhưỡng tiếp tục theo đuổi việc phát triển vũ khí hạt nhân.
chiếc máy bay có tên là wc một trăm ba mươi năm continent form sáu là máy bay
wc một trăm ba mươi năm continent form sáu là máy bay truyền pháp của trung quốc
Máy bay chuyên phát hiện phóng xạ, thu nhập mẫu vật trên không và mảnh vỡ sau các vụ nổ hạt nhân.
Kể từ năm 2006, khi Triều Tiên kích nổ một thiết bị hạt nhân dưới lòng đất.
Mỹ đã triển khai hai máy bay săn hạt nhân WC 135 tới khu vực.
Động thái trên của Mỹ diễn ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng đã tiến hành một số vụ phóng tên lửa.
Và thử hạt nhân khiến cộng đồng quốc tế lên tiếng chỉ trích và Liên Hợp Quốc siết chặt hơn nữa các lệnh trừng phạt.
Mới đây nhất là vụ phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên vào vùng biển của Nhật Bản hôm 5 tháng 4.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư, theo báo cáo của Ủy ban châu Âu EC vừa công bố.
Tính từ cuối năm 2015, Liên minh châu Âu EU đã tái bố trí cho 16.300 người xin tị nạn đến Italy và Hy Lạp.
Chỉ bằng 10% kế hoạch dự kiến tái phân bổ người di cư của châu Âu.
Trong tổng số 16.340 trường hợp đã được tái phân bổ.
có năm người di cư và có một người di cư
Người đến từ Italia và 11.339 người đến từ Hy Lạp.
Con số này còn quá thấp so với kế hoạch châu Âu được thông qua hồi tháng 9 năm 2015.
Là tái bố trí tổng cộng 160.000 người trong 2 năm.
Trên thực tế, chương trình được các nước EU triển khai quá chậm chạp.
Thậm chí, Hungary và Slovakia còn phản đối về mặt pháp lý.
Một số nước như Hungary, Croatia chỉ đáp ứng một cách rất hạn chế về các nghĩa vụ tiếp nhận người di cư.
Theo hạn ngạch được phân bổ.
Hiện có khoảng 14 người tại Hy Lạp và 3.500 người khác tại Italia.
Đủ điều kiện để được tái bố trí vào các nước EU.
Trong hoạt động quy hoạch và quản lý đô thị, đặt tên cho các con đường chưa bao giờ là một chuyện nhỏ.
Vì thế nhiều thành phố trên thế giới có những chính sách riêng trong việc này.
Nhìn trên bản đồ, hệ thống đường phố tại New York rất chằng chịt.
Song trên thực tế, hầu hết các con đường của thành phố khổng lồ này được sắp đặt theo hình bàn cờ.
Và được đặt tên bằng con số.
Trong đó điển hình là quận Manhattan, nơi có mật độ dân cư đông nhất nước Mỹ.
Cũng đặt tên đường bằng số cách đây hơn 2 thế kỷ.
Được chia làm 11 đại lộ chạy từ phía nam sang phía bắc và lấy đại lộ 5 lừng danh làm trục chính.
Toàn bộ các phố cắt các đại lộ theo chiều dọc đều được đánh số và được chia làm hai bên Tây và bên Đông.
Đánh số từ bé đến lớn nhằm mang lại sự thuận tiện cho người dân.
Tôi thấy cách đánh số cho đường phố rất thuận tiện.
Nhờ vậy mà khi di chuyển trong thành phố, chúng tôi hiếm khi phải sử dụng thiết bị định vị.
Tuy nhiên, không phải ai cũng tán thành cách đặt tên phố kiểu thực dụng này.
Tôi không thích cách đặt tên phố bằng các con số.
New York là một thành phố nổi tiếng và do đó các con đường của nó cũng cần phải có những cái tên nổi tiếng.
Trong khi đó, tại các thành phố ở Malaysia, điển hình là ở thủ đô Kuala Lumpur.
Có thể thấy rất nhiều các đường phố ở đây được đặt theo tên người hoặc địa danh nổi tiếng.
Việc đặt tên theo cách này thường được áp dụng đối với các đường phố ngắn.
Cùng nằm trong một khu dân cư hay một khu vực hành chính.
Còn đối với các đường hẻm nhỏ hơn.
Đường phân nhánh, Malaysia ghép nối các chữ cái và số thứ tự để đặt tên.
Ví dụ, đường F còn có đường F1, đường F2 hay đường 1/96, 2.
Với việc sử dụng số thứ tự và chữ cái để đặt tên.
Tại Kuala Lumpur có nhiều đường phố trùng tên nhau nhưng vẫn rất khoa học và dễ.
với bài của người không biết chúng tôi được dễ dàng sử dụng

vì vậy khi đi súng tôi ghép những dòng quả sơ tiền
thực sự nó không đáng quảng cáo

khi không dùng tên của tôi tôi vẫn bị đeo sử dụng